Ngày 11 tháng 6, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Nhân dịp Quốc khánh Liên bang Nga 12 tháng 6.
Và nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã mời Tổng thống Liên bang Nga thăm chính thức Việt Nam.
Tổng thống Nga Putin đã vui vẻ nhận lời.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chúc mừng Tổng thống Putin.
Và nhân dân Nga anh em nhân dịp Quốc khánh 12 tháng 6, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Đánh giá cao những thành tựu to lớn mà Liên bang Nga đạt được dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Putin.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng chúc mừng nhân dân Nga nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng phát xít.
Khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ và trân trọng chiến thắng lịch sử này.
Bày tỏ tin tưởng lễ duyệt binh kỷ niệm 75 năm chiến thắng phát xít và trưng cầu dân ý về sửa đổi hiến pháp sắp tới tại Nga sẽ thành công tốt đẹp.
Trên tinh thần tin cậy và cởi mở, đặc trưng cho quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng đã thảo luận nhiều nội dung hợp tác quan trọng giữa hai nước.
Cũng như một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Tổng thống Nga Putin đánh giá cao Việt Nam đã kiểm soát thành công dịch covid 19, cảm ơn sự chia sẻ, hỗ trợ thiết thực của Việt Nam trong cuộc chiến này.
Trong bối cảnh hai nước cùng nhau kỷ niệm nhiều sự kiện trọng đại, trong đó có 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục duy trì thường xuyên tiếp xúc các cấp, đặc biệt tiếp xúc cấp cao và phối hợp tổ chức các hoạt động ý nghĩa trong khuôn khổ năm chéo Việt Nga.
Hai nhà lãnh đạo cũng khẳng định quốc phòng, an ninh và năng lượng là những trụ cột quan trọng của hợp tác Việt Nga.
Nhất trí cần thúc đẩy hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã mời Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin thăm chính thức Việt Nam.
Tổng thống Nga Putin đã vui vẻ nhận lời.